Địa chỉ số 54 Hai Bà Trưng, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, bản mềm gửi vào địa chỉ email link ntma@moit.gov.vn, phương pna@moit.gov.vn để cùng kịp thời trao đổi với các cơ quan hữu quan liên quan thống nhất phương án xử lý.
Thưa quý vị, diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 đang tạo ra những khó khăn thách thức không nhỏ đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian qua, nhờ đẩy mạnh cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam nên tình hình sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân cơ bản ổn định.
Thông qua cuộc vận động.
Một lần nữa thể hiện tinh thần yêu nước, tình đoàn kết trong các tầng lớp nhân dân, biến khó khăn thành lợi thế, góp phần cùng với cả nước trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay, dù một tuần chỉ đi mua lương thực thực phẩm có 2 lần do đang phải giãn cách xã hội.
Nhưng chị Mai vẫn rất yên tâm, không lo thiếu hàng hóa.
Đa số thì em thấy là đây là hàng Việt hết ý, nên là em toàn dùng hàng Việt thôi.
Cùng chung suy nghĩ với chị Mai.
Nhiều người tiêu dùng khác cũng ưa chuộng hàng Việt.
Các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh hiện nay đã đề cao trách nhiệm đối với người tiêu dùng.
Chú trọng ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới dịch vụ, từng bước chiếm lĩnh thị trường nội địa.
Mình rất yêu thích chương trình là hàng Việt Nam, tiêu dùng của người Việt dành cho hàng Việt đấy.
Những chương trình như thế là đảm bảo cho người dân là mình mua được hàng chất lượng.
Và giá cả không.
Giá cả hợp lý nữa.
Nói chung là bây giờ khách hàng thì cũng đều là dùng hàng Việt Nam.
Và chất lượng cũng rất là đảm bảo.
Chứ cũng không có gì là chất lượng kém cả so với những mặt hàng khác.
Theo thống kê, tại hệ thống siêu thị, chợ truyền thống trên cả nước.
Hàng Việt Nam chiếm khoảng gần 90.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Các công ty đã chủ động nắm bắt.
Nhu cầu của khách hàng để đảm bảo nguồn cung cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Cam kết bán hàng đúng giá niêm yết, không lợi dụng dịch bệnh để tăng giá.
Đây là những việc làm mà qua đó góp phần đưa hàng Việt đến gần hơn với người tiêu dùng.
Có thể nói sau hơn 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã tạo làn sóng dùng hàng nội.
Thay đổi xu hướng lựa chọn mua sắm của người dân rất nhiều.
Mới đây, theo điều tra do Viện Nghiên cứu.
Dư luận xã hội thực hiện, 92% người tiêu dùng Việt Nam được hỏi đã khẳng định.
Rất quan tâm đến hàng sản xuất trong nước. 63% người tiêu dùng khẳng định sẽ ưu tiên sử dụng hàng Việt.
Và 54% người tiêu dùng khuyên người thân bạn bè lựa chọn hàng Việt khi mua sắm.
Đó là những con số cho thấy hàng Việt Nam đã có chỗ đứng nhất định trong lòng người dân.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải cố gắng và nỗ lực hơn nữa.
Để thúc đẩy hàng hóa Việt Nam ngày một phát triển mạnh mẽ hơn.
Sài Gòn Co-op nói chung và siêu thị Co.opmart.
SA nói riêng của chúng tôi thì hiện nay là đơn vị hợp tác xã đầu tiên của nước Việt Nam mình.
Tất cả các mặt hàng kinh doanh của trong siêu thị chúng tôi hơn 90% là đều là hàng Việt.
Nên tất cả các cái từ khâu đầu vào và lựa chọn hàng hóa chúng tôi đều ưu tiên cho những doanh nghiệp Việt Nam.
Nên hàng hóa chúng tôi là đều là hàng Việt theo cái chủ trương mà người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Nhà nước, chính phủ cho đến các cấp ở.
Các địa phương cũng như là các bộ ngành cơ quan.
Và chúng ta đã có cái sự phối hợp tốt trong cái việc mà thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Và đã có cái sự phối hợp giữa các doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước.
Và đặc biệt đó là tất cả các cái người tiêu dùng Việt Nam thông qua cái đầu mối đó là Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ở các cấp.
Một cái điểm tích cực nữa mà theo tôi cũng được đánh giá tốt.
Đó là cái sự cố gắng nỗ lực của các doanh nghiệp Việt Nam.
Và đã xác định được cái việc cần phải cố gắng hơn trong cái việc mà tăng cường cái chất lượng sản phẩm của các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của chính cái sản phẩm của mình ở tại cái thị trường Việt Nam.
Để đáp ứng cái nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng Việt Nam.
Bên cạnh đó, các cơ chế chính sách về cải thiện môi trường sản xuất kinh doanh.
Cũng cần sớm được hoàn thiện nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người sản xuất tháo gỡ khó khăn.
Tập trung kết nối cung cầu, đẩy mạnh liên kết giữa nhà sản xuất, nhà phân phối và người tiêu dùng.
Tiếp tục phát huy mạnh mẽ lòng yêu nước, ý chí tự lực, tự cường, tự tôn dân tộc.
Xây dựng văn hóa tiêu dùng của người Việt Nam.
Đồng thời sản xuất hàng Việt có chất lượng, sức cạnh tranh cao, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Thành phố Hà Nội đã ban hành rất nhiều những cái cơ chế chính sách để hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp phát triển.
Thứ nhất là cơ chế chính sách về cái sản phẩm công nghiệp chủ lực.
Thứ hai là các cái sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Thứ ba là các chính sách phát triển khuyến khích hỗ trợ cho các làng nghề.
Thứ tư là chính sách về các cái chương trình xúc tiến thương mại.
Hỗ trợ từ cái việc giá thuê đất cho đến tiền thuế.
Để các cái doanh nghiệp có thể là phát triển.
Và mở rộng sản xuất.
Trong bối cảnh mới, khi hiệp định EVFTA và IPA được ký kết.
Và dự kiến có hiệu lực từ tháng 7 năm 2020.
Điều này khiến Việt Nam đứng trước cuộc cạnh tranh kinh tế gay gắt.
Hàng hóa nước ngoài nhập vào nhiều hơn, dẫn đến cạnh tranh với hàng trong nước.
Bên cạnh dịch bệnh COVID-19 thì đây là một thách thức.
Đối với việc thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tuy nhiên, thách thức cũng là cơ hội.
Bởi với sự đoàn kết, quyết tâm.
Của các doanh nghiệp cũng như sự vào cuộc mạnh mẽ của các bộ ngành.
Hàng Việt Nam sẽ thực sự được tin dùng và phát triển.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý một công ty chuyên sản xuất khẩu trang y tế có nhiều vi phạm.
Thu giữ 50.000 chiếc khẩu trang y tế loại kháng khuẩn.
Trước đó vào ngày 10 tháng 4.
Đội cảnh sát kinh tế.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt ra quân.
Kiểm tra các cơ sở sản xuất khẩu trang y tế.
Qua kiểm tra đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và Phát triển Thùy Tiên số 75 Neyder.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột có nhiều vi phạm.
Như vi phạm quy định về điều kiện kinh doanh trang thiết bị y tế.
Vi phạm về sản xuất trang thiết bị y tế.
Sau khi lập biên bản.
Đội cảnh sát kinh tế của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thu giữ 20 thùng.
Với 50.000 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn của công ty này.
Trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn và đầu tư phát triển Thùy Tiên.
Theo điều 54 và 55 Nghị định 176/2013 của Chính phủ.
Với mức phạt lên đến 100 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long đã phối hợp.
Với công an huyện Long Hồ bắt quả tang một tàu sắt.
Đang hút trộm hàng chục mét khối cát trái phép.
Khi đang tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Tuyền.
Thuộc địa bàn của xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tổ công tác đã phát hiện tàu sắt có tải trọng trên 80 tấn.
Mang biển kiểm soát VL 13557 do La Văn Tuấn, 22 tuổi.
Ngụ tại xã Mỹ An, huyện Mang Thít điều khiển đang hút cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện này đã hút được 36 mét khối cát.
Qua làm việc, người điều khiển phương tiện đã không xuất trình được.
Bất kỳ giấy tờ nào có liên quan tới việc khai thác cát trên sông.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ phương tiện vi phạm.
Và đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Long Hồ.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 25 triệu đồng.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ một vụ.
Vườn bưởi rộng gần 7.000 m2 bị chặt phá gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ở ấp Hưng Hiệp, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
theo thông tin ban đầu vào ngày chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
anh phan ngọc hiếu vào thăm vườn bưởi của
tổng thống nhân dân huyện long hồ và đề xuất chủ tịch ủy ban nhân dân huyện long hồ
Gia đình tại ấp Hưng Hiệp, xã Hưng Lộc thì bất ngờ phát hiện nhiều gốc cây bị chặt phá.
Nhận được tin báo, công an huyện Thống Nhất đã cử lực lượng xuống hiện trường để điều tra.
Qua thống kê bước đầu, vườn bưởi rộng 0,7 hecta với gần 200 gốc bưởi da xanh 2 năm tuổi.
Đã bị chặt đứt gốc, gây thiệt hại nghiêm trọng.
Anh Hiếu cho biết vườn bưởi được anh mua lại cách đây hơn một tháng với giá hơn 2 tỷ đồng.
Thời gian qua anh không có bất kỳ mâu thuẫn nào với ai.
Việc bị chặt hạ toàn bộ diện tích bưởi khiến gia đình anh và người dân trong vùng rất hoang mang lo lắng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thống Nhất tiếp tục điều tra làm rõ.